Liên quan đến một ca mắc Covid-19 tại công ty Puyuen Việt Nam, trưa nay ngày 10 tháng 6.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức đã làm việc với công ty có hơn 56.000 công nhân này.
Về công tác phòng chống dịch.
Đoàn công tác đã trực tiếp đến dây chuyền sản xuất tại lầu 5 tòa nhà C3 của công ty.
Nơi làm việc của nữ công nhân dương tính với sars cov hai.
Sau khi đã được phun khử khuẩn toàn bộ xưởng trong ngày 9 tháng 6 để kiểm tra.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm Dương Anh Đức đặt câu hỏi về công tác phòng chống dịch.
Covid-19 của công ty Puyen, trong đó chú trọng đến vấn đề giãn cách giữa các công nhân với nhau.
Đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết, với số lượng công nhân lớn.
Công ty Puyuen là nơi nguy cơ xảy ra dịch rất cao, do đó công ty cần phải quan tâm tuyên truyền việc phòng chống dịch.